Tại xã Phước Bình, huyện Bắc Ái, đây là xã xa nhất tỉnh Ninh Thuận. Năm nay được sự quan tâm của các cấp các ngành, nhiều hoạt động vui xuân đón Tết đã được tổ chức, đem Tết cổ truyền về sớm hơn với người dân đồng bào Raglai nơi đây.
các hoạt động như tổ chức cắm trại mừng đảng mừng xuân thi đấu các trò chơi dân tộc thi đấu các trò chơi dân tộc thi đấu các trò chơi dân tộc thi đấu các trò chơi dân tộc thi đấu các trò chơi dân tộc